Hà Nội yêu cầu vận động tiêm cho người từ chối tiêm vaccine COVID-19.
Hà Nội tạnh ráo ngày 14 tháng 2, mưa phùn ở miền Bắc còn kéo dài đến hết tháng 2.
Sáng nay 14 tháng 2, hơn 1 triệu học sinh mầm non tiểu học tại thành phố Hồ Chí Minh trở lại trường.
Thành phố Hồ Chí Minh cần ít nhất 10 nhân viên y tế trên 20.000 dân.
Công nhân là F1 vẫn được đi làm ở Bắc Giang.
Người đã khỏi bệnh có nguy cơ tái nhiễm COVID-19 vì lý do gì?
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mới đây, thông tin mới nhất chúng tôi nhận được về việc Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Vừa có công văn gửi các quận, huyện yêu cầu giả soát, đẩy nhanh việc tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Cho các đối tượng chưa tiêm hoặc từ chối tiêm.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn cả nước nói chung.
Và thành phố Hà Nội nói riêng vẫn diễn biến phức tạp.
Hiện tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi với người trên 12 tuổi đã đạt trên 99,5%.
Và đã tiêm bao phủ mũi nhắc lại, tức mũi ba đạt gần 55%.
Qua theo dõi tình hình điều trị cho thấy người bệnh COVID-19 phần lớn là các trường hợp nhẹ.
Không triệu chứng, các trường hợp tử vong chủ yếu là người cao tuổi có bệnh lý nền, tăng huyết áp.
Đái tháo đường, ung thư giai đoạn cuối, bệnh tim mạch, người già.
Thuộc nhóm nguy cơ và chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tiêm chủng vaccine nhằm bảo vệ cho người dân.
Đặc biệt ở nhóm người trên 50 tuổi, người thuộc nhóm nguy cơ mắc covid mười chín.
Nhằm giảm tỷ lệ chuyển nặng, tỷ lệ tử vong.
Các quận, huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng tiếp tục rà soát, tuyên truyền.
Vận động và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người thuộc nhóm nguy cơ, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Các trường hợp trong độ tuổi nhưng chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều.
Người từ chối tiêm chủng trên địa bàn.
Cùng với đó, tiếp tục ra soát kỹ người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền.
Người có nguy cơ cao không thể đến các điểm tiêm chủng để tổ chức tiêm tại nhà.
Đảm bảo không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi bổ sung, tiêm nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Cho người thuộc nhóm nguy cơ, người sống chung, người cùng gia đình thuộc nhóm nguy cơ đã tiêm đủ liều cơ bản.
Thực hiện nghiêm chiến dịch cao điểm tiêm chủng mùa xuân từ ngày 29 tháng 1 đến hết ngày 28 tháng 2.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, phấn đấu hoàn thành việc tiêm chủng mũi bổ sung.
Mũi nhắc lại trong quý I năm 2022.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nếu bỏ sót các đối tượng nguy cơ và kết quả tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trên địa bàn quản lý.
Ngoài việc số ca Covid đang tăng nhanh, người dân đang dành sự quan tâm lớn tới thời tiết.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày và đêm nay, Bắc Bộ không mưa, trời tiếp tục rét.
Vùng núi có nơi rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 14 độ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vào sáng ngày 14 tháng 2.
Không khí lạnh đã ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Dự báo ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng.
Đến các nơi khác ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày và đêm nay.
Ở Bắc Bộ không mưa, trời tiếp tục rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 14 độ C, vùng núi từ 8 đến 11 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 6 độ C và có khả năng xảy ra băng giá mưa tuyết.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến.
Từ 14 đến 17 độ C.
Khu vực Hà Nội, ngày và đêm 14 tháng 2 không mưa, trời rét đậm với nhiệt độ.
Thấp nhất phổ biến từ 12 đến 14 độ C.
Khu vực Nam Bộ ngày 14 tháng 2 có mây, ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác.
Và có nơi có dông, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn Quốc gia cho biết, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường liên tục.
Nên từ ngày 29 tháng 1 đến nay, các tỉnh miền Bắc thường xuyên trong tình trạng.
Rét đậm rét hại kéo dài, kèm theo mưa phùn.
Theo dự báo, tình trạng mưa nhỏ mưa phùn còn kéo dài đến hết tháng 2 cho tới đầu tháng 3.
Đợt không khí lạnh từ ngày 13 tháng 2 hiện đang ảnh hưởng tới các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Dự báo hôm nay 14 tháng 2 và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống.
Nhưng mưa giảm đi nên tình trạng rét đậm rét hại giảm.
Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 2, không khí lạnh yếu đi thì Bắc Bộ chuyển sang mưa nhỏ.
Mưa phùn và sương mù vào đêm và sáng.
Dự báo đến khoảng ngày 19 tháng 2 sẽ có thêm một đợt không khí.
Lạnh mạnh ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Miền Bắc sẽ tiếp tục có một đợt rét đậm rét hại tiếp theo, ông Hưởng thông tin.
Ông Hưởng cũng cho biết từ những ngày đầu tháng 2 năm 2022.
Nhiệt độ ở miền Bắc phổ biến thấp hơn trung bình nhiều năm khoảng 1 độ C.
Trong những ngày còn lại của tháng 2, không khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường.
Nền nhiệt độ trung bình toàn Bắc Bộ thấp hơn trung bình từ 0,5 đến 1 độ C.
Ở miền núi và Trung Du thấp hơn trung bình 1,5 độ C.
Cũng trong sáng nay, nhiều phụ huynh đã đăng lên trang Facebook.
Cá nhân của mình ủng hộ ngày giải phóng phụ huynh.
Vâng, câu nói đùa nhưng thể hiện rõ niềm vui của không ít phụ huynh.
Khi 1 triệu học sinh mầm non, tiểu học tp hcm đã được trở lại trường học.
Sau 9 tháng học online ròng rã.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt.
Tại trường tiểu học Nguyễn Đình Chiểu để động viên tinh thần các thầy cô giáo.
Ông Đức đã đi kiểm tra cơ sở vật chất của nhà trường.
Các phương tiện phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đồng thời cũng lưu ý, thầy cô giáo nên phối hợp chặt chẽ với phụ huynh.
Hướng dẫn cho họ thật kỹ lưỡng để chuẩn bị cho con em đi học an toàn.
Khi thấy học sinh có biểu hiện sức khỏe bất thường thì cần báo ngay cho giáo viên.
Việc hướng dẫn nhằm để phụ huynh yên tâm cho con em đi học.
Chứ không phải là để họ hoang mang lo lắng.
Tại trường mầm non Bé Ngoan, quận 1, tp hcm.
Ông Dương Anh Đức đã đi thăm hỏi và động viên học sinh, giáo viên.
Trong ngày đầu tiên mở cửa trường.
Theo cô Nguyễn Thị Mỹ Phương.
Hiệu trưởng trường nói đã rất lâu các bé không được đến trường.
Nên ngày đầu tiên đến trường để phụ huynh đưa con lên lớp theo phân luồng.
Thay vì giáo viên đón trẻ tại cổng trường.
Trong thời gian trẻ nghỉ ở nhà, các giáo viên có làm những clip hướng dẫn.
Học sinh rửa tay, thực hiện những kỹ năng cần thiết trong mùa dịch.
Vì vậy ngày đầu tiên đi học lại, trẻ không bỡ ngỡ mà rất vui vẻ.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, có hơn 80% phụ huynh học sinh tiểu học.
Và gần 70% phụ huynh học sinh từ 3 đến 6 tuổi đăng ký.
Cho con em đi học trực tiếp đợt này.
Theo kế hoạch của sở, học sinh tiểu học tp hcm sẽ đi học trực tiếp.
Trên tinh thần tự nguyện không bắt buộc.
Đối với các học sinh đi học trực tiếp, giáo viên tổ chức hướng dẫn.
Các hoạt động học tập theo nhóm, có giải pháp, củng cố bồi dưỡng kiến thức.
Đối với những học sinh chưa học trực tuyến hoặc có học trực tuyến.
Nhưng không đạt được yêu cầu về phẩm chất năng lực.
Đối với các học sinh chưa đi học trực tiếp sẽ tiếp tục học từ xa.
Hoàn thành các nhiệm vụ học tập theo hướng dẫn của giáo viên.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng yêu cầu các giáo viên tiểu học.
Dành thời gian hướng dẫn cho học sinh các thói quen phòng dịch covid mười chín.
Tại trường, xây dựng nề nếp học tập, phân loại học sinh theo từng nhóm.
Căn cứ vào khả năng tiếp thu kiến thức của học sinh, tổ chức ôn tập kiến thức.
Đã học trong giai đoạn học sinh học qua mạng.
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, từ ngày 21 tháng 2.
Các trường tiểu học sẽ thực hiện giảng dạy chương trình tuần 20 của năm học.
Việc kiểm tra định kỳ dành cho học sinh khối 1, 2 sẽ được thực hiện vào tuần 21.
Và sau nhiều tháng liền, ngày hôm nay chúng ta đã thấy được một thành phố Hồ Chí Minh tắc đường đông đúc.
Không còn cảm giác khó chịu vì chật chội chen chúc, nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh thèm mùi khói xe.
Và tấp nập như hôm nay khi học sinh sinh viên trở lại trường học trực tiếp.
sau thời gian dài học online để thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Từ sáng sớm ngày 14 tháng 2, trên quốc lộ 13 thành phố Thủ Đức có rất đông xe cộ.
Chạy từ hướng Bình Dương đi bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh.
Khiến cho tình trạng ùn tắc giao thông xảy ra một vài lúc.
Tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc thành phố Hồ Chí Minh, rất đông người dân đi hướng An Sương.
Về trung tâm thành phố khiến cho các cung đường như Trường Chinh, Cộng Hòa trở nên quá tải.
Dòng xe nối đuôi nhau, nhích từng chút.
Từ giao lộ Trường Chinh Âu Cơ đến đường Cách mạng Tháng 8, xe cộ chen chúc nhau kẹt cứng.
Tiếng còi inh ỏi kèm khói xe ngột ngạt, nhiều người dân chở con đi học đứng đợi sốt ruột giữa dòng xe.
Chị Mỹ Trinh ngụ quận 12 cho biết, cha mẹ đi làm, con cũng được đến trường học trở lại là một điều đáng mừng.
Cuộc sống trở lại bình thường thì tình trạng xe cộ đông đúc, ùn tắc là khó tránh khỏi.
Vào sáng cùng ngày, nhiều sinh viên bắt đầu đến trường trở lại như sinh viên trường Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
HUTECH cơ sở 2 tp Thủ Đức, sinh viên trường Đại học Nông Lâm.
Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình giao thông đầu tuần xung quanh các trường đại học này khá là thông thoáng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày 14 tháng 2 cũng là mốc thời gian quay lại học trực tiếp của hàng nghìn sinh viên các trường đại học.
Công nghiệp Tp Hcm, Tài chính Marketing, Giao thông vận tải, Công nghệ Sài Gòn, v v.
Tùy điều kiện, học phần, các trường sắp xếp học trực tiếp xen kẽ trực tuyến.
Sinh viên trước khi đến trường được yêu cầu khai báo y tế, thực hiện nghiêm 5K.
Ngay trong chương trình Dân hỏi chính quyền trả lời với chủ đề Y tế cơ sở, sức khỏe cộng đồng.
Đại diện Sở Y tế tp hcm và các sở ngành liên quan cho biết.
Để đáp ứng tốt hơn nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân, ứng phó dịch bệnh trong tương lai.
Cần cơ cấu lại trạm y tế, đảm bảo ít nhất 10 nhân viên y tế trên 20.000 dân.
Đây là số thứ hai của chương trình Dân hỏi chính quyền trả lời với sự tham gia của Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Nguyễn Thị Lệ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức và đại diện nhiều sở ngành của thành phố.
Thông tin đến cộng đồng về thực trạng hoạt động của các trạm y tế trong tình hình mới.
Bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết, y tế cơ sở đã dần khôi phục các chức năng thường quy như trước.
Với khối lượng công việc rất lớn, ngoài việc tiếp tục các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Mỗi cơ sở y tế phải đảm đương 19 chương trình mục tiêu quốc gia.
Từ sức khỏe sinh sản trẻ em đến chương trình y tế đặc thù như lao, HIV.
Theo bác sĩ Dũng, với quy định hiện nay, mỗi trạm y tế chỉ có từ 5 đến 10 nhân viên.
Không thể đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch và chăm sóc sức khỏe của người dân.
Số lượng nhân viên y tế hiện hữu chỉ phù hợp với địa bàn phường xã có 6 đến 20 dân.
Trong khi tại thành phố Hồ Chí Minh, hầu hết các địa phương có số dân trên 50.000.
Khối lượng công việc quá nhiều trong khi nhân sự biên chế còn hạn hẹp.
Đang là trở ngại lớn khiến cho y tế.
Sở phải tăng ca trực gác, một người đảm đương nhiều chức năng nhiệm vụ.
Đại diện ngành y tế tp hcm cũng đề xuất thành phố cần có chính sách thu hút nguồn nhân lực.
Về làm việc tại y tế cơ sở.
Đây là vấn đề thể hiện sự quá tải và là điểm yếu của y tế cơ sở mà chúng ta cần quan tâm, đầu tư.
Từ đó, tăng cường bổ sung cơ chế chính sách đặc thù để y tế cơ sở đảm đương được công tác.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân, bác sĩ Anh Dũng nói.
Duy trì mô hình trung tâm y tế lưu động.
Trước tình hình trên, ông Lâm Hùng Tấn, Phó Giám đốc Sở Nội vụ Tp Hcm thông tin.
Thành phố đã nghiên cứu và đề xuất các bộ ngành liên quan theo hướng mỗi trạm y tế có ít nhất.
Nhân viên y tế trên 20 dân, thêm 2 đến 3 dân thì bổ sung một nhân viên y tế.
Để phù hợp với mật độ cơ cấu dân số của từng địa bàn.
Bên cạnh đó, thành phố tiếp tục duy trì mô hình trung tâm y tế lưu động.
Đề xuất chế độ chính sách để thu hút nguồn nhân lực tham gia công tác tại y tế cơ sở.
Ông Dũng cho biết, ngành y tế thành phố đang triển khai các mô hình như phòng khám vệ tinh.
Phòng khám gia đình, luân phiên bác sĩ, chẩn đoán từ xa tại các trạm y tế để thu hút người dân đến khám chữa bệnh.
Tại trạm y tế hiện nay, các loại hình được nhà nước chi trả bao gồm khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Ban đầu được thanh toán hưởng 100% và các loại hình thuộc y tế dự phòng thanh toán.
Theo quy định của Bộ Y tế, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội Tp hcm đang triển khai khám bảo hiểm y tế.
Ở 178 trạm y tế, chiếm hơn 60% tổng số trạm y tế trên địa bàn.
Số thẻ đăng ký hiện nay là hơn 9.000 trên 8,2 triệu thẻ đã phát hành, chiếm 0,1.
Theo thống kê của năm 2021, số lượng khám chữa bệnh của bảo hiểm tại trạm y tế chỉ có 114.000 lượt.
Chiếm tỷ lệ 0,9%, đây là một con số rất thấp.
Mới đây tại Bắc Giang, công nhân là F1 vẫn được đi làm nếu tiêm đủ vaccine.
Không có biểu hiện, xét nghiệm một lần âm tính.
Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang vừa ban hành hướng dẫn tạm thời các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh và doanh nghiệp.
Theo đó, các cơ sở thực hiện xét nghiệm sàng lọc đối với tất cả các trường hợp.
Người lao động có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như ho, sốt, khó thở.
Hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan đối với xét nghiệm tầm soát định kỳ.
Do các cơ sở sản xuất kinh doanh, doanh nghiệp tự quyết định.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh doanh nghiệp được tuyển dụng không hạn chế lao động ngoài tỉnh.
Trường hợp người đã được tiêm đủ mũi vaccine phòng covid mười chín hoặc người đã điều trị khỏi covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng, không phải cách ly y tế, thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Các trường hợp chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Cơ sở sản xuất, kinh doanh, doanh nghiệp đăng ký với trung tâm y tế các khu công nghiệp.
Trung tâm y tế huyện thành phố trên địa bàn để thực hiện tiêm đủ mũi vaccine.
Đối với các trường hợp F, các cơ sở sản xuất kinh doanh, doanh nghiệp phải bố trí một khu.
Cách ly tạm thời. Khi phát hiện có F0, cơ sở sản xuất kinh doanh doanh nghiệp phải báo ngay cho.
Trung tâm y tế khu công nghiệp hoặc trung tâm y tế huyện thành phố trên địa bàn để tiến hành truy.
Vết và có biện pháp phòng chống dịch phù hợp. Nếu F là người ngoài tỉnh thì đưa vào cơ sở thu dung.
Điều trị COVID-19 của tỉnh, tòa nhà CT3 của công ty cổ phần phát triển Fuji Bắc Giang.
Cơ sở sản xuất kinh doanh doanh nghiệp có trách nhiệm đưa f không triệu chứng và mức độ nhẹ.
Đi cách ly điều trị tại các trường hợp F còn lại, trung tâm y tế khu công nghiệp có trách nhiệm bố.
Trí xe chuyên dụng để đưa F đi điều trị. Nếu F là người trong tỉnh không triệu chứng và mức độ nhẹ.
Thì về địa phương nơi lưu trú cách ly, điều trị, tự di chuyển bằng phương tiện cá nhân hoặc phương.
Tiện do doanh nghiệp bố trí. Trước khi về địa phương nơi lưu trú, người lao động phải ký cam kết.
Cơ sở sản xuất và doanh nghiệp về việc tuân thủ các điều kiện phòng chống dịch, tránh lây lan.
Dịch bệnh trong quá trình di chuyển. Tỉnh Bắc Giang cũng quy định chỉ thực hiện truy vết người.
Tiếp xúc gần F1, không tiến hành truy vết với những trường hợp tiếp xúc với người tiếp xúc gần là F2.
Các trường hợp người tiếp xúc gần F1 đã tiêm đủ mũi vaccine, không có triệu chứng ho sốt đau họng.
Và xét nghiệm âm tính một lần thì được đi làm nhưng phải bố trí khu vực ăn nghỉ riêng và thực.
Hiện nghiêm 5K. Các trường hợp F1 còn lại do doanh nghiệp bố trí nơi cách.
Ly, theo dõi sức khỏe trong thời gian 5 ngày và làm xét nghiệm ít nhất một lần vào ngày thứ năm.
Nếu âm tính thì được trở lại làm việc bình thường.
Thời gian gần đây có rất nhiều khán giả đặt câu hỏi gửi về cho chương trình, cho biết rất băn khoăn.
Về việc người đã khỏi bệnh có nguy cơ tái nhiễm COVID-19 không, hoặc vừa mới khỏi COVID-19.
Mà muốn chăm sóc mẹ bị F0 có bị lây chéo hoặc nhiễm lại hay không.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, xin trả lời như sau.
Những người đã từng dương tính với COVID-19 và đã xét nghiệm âm tính trở lại.
Vẫn có khả năng tái nhiễm COVID-19 nhiều lần.
Thực tế cho thấy, thời gian qua, thế giới ghi nhận nhiều ca tái nhiễm vì SARS-CoV-2.
Nhưng thời gian để tái nhiễm phải từ 6 đến 9 tháng sau khi nhiễm COVID.
Các chuyên gia y tế cho biết, sau khi khỏi bệnh, cơ thể bệnh nhân sẽ sản sinh ra kháng thể.
Để chống lại virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, lượng kháng thể trong cơ thể được tạo ra có thể không đủ mạnh hoặc tồn tại không đủ lâu.
Để giúp bệnh nhân miễn nhiễm hoàn toàn với bệnh trong thời gian dài.
Một nghiên cứu của Đan.
Hoạch được công bố vào tháng 3 vừa qua cho thấy hầu hết những người mắc COVID-19.
Sẽ không tái nhiễm trong vòng 6 tháng.
Một nghiên cứu khác do chuyên gia miễn dịch của Đại học Pittsburgh John Alcorn tiến hành chỉ ra rằng.
Mức độ sinh kháng thể của mỗi cá nhân từng dương tính với SARS-CoV-2 là khác nhau.
Và ở một số trường hợp thì mức độ kháng thể được sinh ra sau khi nhiễm bệnh.
Là không đủ để bảo vệ cơ thể khỏi tái nhiễm.
Theo ông Philip Tierro Jr., giáo sư vi sinh học và bệnh lý học thuộc Đại học New York.

Khi xâm nhập vào cơ thể, các virus có thể ở trạng thái bất hoạt với rất ít triệu chứng.
Tuy nhiên, tình trạng của một số bệnh nhân có thể trở nên trầm trọng hơn.
Nếu các virus này xâm nhập vào phổi khi cơ thể không đủ khả năng để chống lại.
Ngoài lý do về lượng kháng thể sinh ra sau khi khỏi bệnh không đủ mạnh để bảo vệ cơ thể.
Thì việc xuất hiện thêm các biến chủng mới nguy hiểm hơn cũng được xem là nguyên nhân.
Cho tình trạng tái dương tính đối với bệnh nhân COVID-19.
Thời gian qua, nhiều biến thể đáng lo ngại như biến thể Alpha B.1.
Biến thể beta B1315, biến thể gamma P1, biến thể delta B16.
Và mới đây nhất là biến thể Omicron B.1.1.529 đã được phát hiện.
Các chủng này đều có khả năng lây lan nhanh chóng với các virus đột biến nguy hiểm.
Vì thế, khả năng mắc một chủng khác đối với người từng nhiễm COVID-19 là hoàn toàn có thể.
Nói về nghiên cứu này, tiến sĩ Kami Kim, một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm lưu ý rằng.
Mọi người nên cẩn thận để không hiểu sai, nếu đã từng nhiễm Covid-19 thì không cần phải tiêm vaccine nữa.
Điều này giống như việc bạn đặt câu hỏi có nhất thiết là phải thắt dây an toàn khi đã có túi khí hay không vậy.
Bạn đã có túi khí không đồng nghĩa là dây an toàn không có tác dụng gì và ngược lại.
Sẽ rất tốt nếu bạn có sự bảo vệ của cả hai, tiến sĩ Kami Kim nói.
Tuy hầu hết bệnh nhân tái nhiễm đều không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Nhưng điều đó không có nghĩa là họ không có khả năng lây cho người khác.
Do đó, các chuyên gia y tế khuyến cáo những người đã nhiễm COVID-19 vẫn phải tiêm ngừa COVID-19 đầy đủ.
Bởi tiêm vaccine không chỉ để bảo vệ một cá nhân nào đó mà là bảo vệ cả cộng đồng.
Việc tiêm vaccine để đạt được miễn dịch cộng đồng cần có sự tham gia của những người từng nhiễm covid mười chín.
Ngoài ra, những người đã từng mắc SARS-CoV-2 vẫn phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Như là đeo khẩu trang, khử khuẩn, giữ khoảng cách để ngăn chặn Covid-19 lây lan trong cộng đồng.
Đặc biệt là những nơi có độ bao phủ vaccine thấp hơn trên thế giới.
Tiếp đó, rất nhiều khán giả đã vào giai đoạn hồi phục hỏi nhạt miệng quá uống coca được không?
Uống trà sữa có được không? Có phải kiêng ăn cái này cái kia không? Rồi sao buồn ngủ quá, sao đi liêu siêu?
F về nhà có cần bỏ hết đồ cũ luôn không?
Đáng quan tâm hơn, một số người, đặc biệt là phụ nữ, mà nhất là phụ nữ tiền mãn kinh.
Sau khi mắc COVID-19 đã gặp cơn hoảng loạn.
Cơn hoảng loạn này có thể xuất hiện khi đang bệnh và cho đến khi hết bệnh lâu rồi vẫn còn hoảng.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Tất cả là do stress.
Khỏi Covid-19 rồi còn hoảng, có sao không?
Có thể lo lắng quá có khi tăng xông, có khi mạch nhanh, ảnh hưởng tới bệnh nền.
F đã đi vào giai đoạn phục hồi, dù là còn dương tính yếu hay là đã âm tính.
Đều không có khả năng bệnh COVID-19 nặng lại nữa, đó là điều có thể khẳng định.
Nhưng vẫn có thể gặp nhiều rắc rối về mặt sức khỏe mà nguyên nhân bắt nguồn là stress.
Lo âu, mất ngủ, kiêng ăn đủ thứ chắc chắn liêu xiêu kéo dài.
Vì không đủ năng lượng, không nghỉ ngơi thì không hồi phục được.
Đầu tiên là phải ráng ăn.
Không có chuyện mắc Covid-19 xong phải kiêng ăn cái gì hay là ăn cái gì thì mới khỏe.
Ăn thoải mái, thèm gì ăn đó, cố ăn đa dạng, đủ dinh dưỡng là được.
Còn nếu mất vị giác, khứu giác thì ráng chia nhỏ bữa ăn, ăn cái gì dễ tiêu dễ nuốt.
Các triệu chứng này thường xuất hiện muộn và có thể khỏi muộn hơn căn bệnh chính.
Nhiều người hết Covid-19 rồi vẫn còn mất mùi mất vị.
Bình thường, không có hại gì hết.
Buồn ngủ thì ngủ, mệt thì nghỉ ngơi.
Đừng ép bản thân phải khỏe liền, phải tập nặng khi mới bệnh dậy.
Nếu mất ngủ do bản thân là người đã sẵn có bệnh trầm cảm, lo âu.
Thì thuốc uống thì liên hệ với bác sĩ tâm lý của mình.
F vốn đã hay mất ngủ, chủ yếu là do đau đầu và lo âu.
Hết bệnh rồi vẫn khó ngủ thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe nhiều.
Ho kéo dài hoài cũng chả sao.
Hãy thử nhớ lại, những lần trước bị viêm họng thông thường.
Có khi cũng ho kéo dài cả mấy tuần.
Chưng thuốc ho hay là dùng siro ho là được.
Mạch nhanh hoài sau Covid-19 thì sao?
Nhiều người bị cũng nhắm mắt, dùng hai ngón tay ấn nhẹ vào nhãn cầu.
Giữ khoảng 30 giây.
Làm vài lần, mạch sẽ giảm, mai mốt bình tĩnh lại, mạch cũng tự giảm.
Tái dương tính đã được khẳng định là xác virus, không lây, không có hại.
Không cần quan tâm nên cũng không cần phải test đi test lại làm gì.
Sau khi đã âm tính hết thời gian theo dõi.
Càng tưởng tượng sẽ càng hoảng loạn, càng hoảng loạn thì sẽ càng cảm thấy mệt.
Dù bản thân bệnh Covid-19 thì đã qua, ráng làm bất cứ cái gì mình thích.
Mình cho là thư giãn, thiền, nghe giảng đạo, xem phim hài.
Và tạm dừng đọc tin tức về Covid-19 nếu như những bản tin đó khiến cho bạn nặng nề.
Vì bạn đã là người an toàn nhất giữa làn sóng Covid-19 này rồi.
Chỉ cần bình tĩnh mà tái xuất thôi.
Với những lời khuyên rất chân thật và đầy đủ.

Chúng tôi tin quý vị không còn sợ hãi Covid nữa.
Thay vào đó, hãy giữ tâm lý thật sảng khoái, ăn uống đầy đủ.
Và quan trọng nhất là ăn đủ chất, tinh thần phấn chấn.
Thì dù có tái nhiễm lần thứ hai hay lần thứ N.
Thì chúng ta vẫn tự tin mình chữa khỏi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến đại dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.